Phát biểu tại buổi gặp mặt thân mật Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định vai trò của Mặt trận Tổ quốc là hết sức to lớn.
Đó là nơi thu hút nhân tài, quy tụ và xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân.
Qua đó xây dựng đất nước ngày càng phát triển đúng với đường lối chính sách, chủ trương của Đảng, Nhà nước đã đề ra.
Cùng dự buổi gặp mặt với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước còn có đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng lãnh đạo các bộ, ban, ngành.
Tại buổi gặp mặt, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chân thành lắng nghe, ghi nhận.
Tiếp thu các ý kiến tâm huyết, thẳng thắn của các thành viên Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Qua đó nắm bắt tâm tư nguyện vọng của các tầng lớp nhân dân.
Thông báo về tình hình đất nước, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nêu rõ.
Thành tựu sau hơn 30 năm thực hiện công cuộc đổi mới là hết sức to lớn.
Có ý nghĩa lịch sử, thế và lực của đất nước tăng cao.
Tuy vậy không được chủ quan tự mãn, Tổng Bí thư Chủ tịch nước nhắn nhủ.
Bài học đầu tiên là phải đoàn kết, thống nhất, cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Lòng dân ý Đảng gặp nhau, trong đó vai trò của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam là hết sức quan trọng. Tôi nhấn mạnh lại là vai trò của mặt trận vô cùng quan trọng. Nhân sĩ trí thức, kiều bào, các tầng lớp nhân dân.